Phong trào Fatah thay thế lực lượng Hamas quản trị dải Gaza, hàm ý rằng không có phe phái Palestine nào đáng tin cậy để lập chính quyền mới tại Gaza sau khi Hamas bị đánh bại. לקבל על עצמו את הניהול האזרחי הללו. יום שאחרי, כשהחמאס נשאר על כנו, הם יישארו רק דיבורים, ריקים מתוכן. Quan điểm này của ông Netanyahu được các bộ trưởng tài chính và bộ trưởng tư pháp Israel ủng hộ. בניגוד לליכוד, מזה חודשים אנחנו עוסקים בניסיונות שונים. יש לנו הישגים בשדה הקרב. Tuy nhiên, tuyên bố của Bộ trưởng Quốc phòng Gallant lại nhận được sự ủng hộ và tán đồng mạnh mẽ của nhiều chính khách, trong đó có cựu Bộ trưởng Quốc phòng và hiện là thành viên nội các chiến tranh Israel Benny Gantz, Chủ tịch Công đảng Merab Michaeli và thủ lĩnh đối lập Yair Lapid. השבנו חלק מבנותינו ובנינו לגבולם. חיסלנו רבים מבכירי חמאס. פגענו ביכולותיו הצבאיות וגבינו מחיר משמעותי מאוד לחיזבאללה. Ông Benny Gantz đã hoan nghênh tuyên bố của Bộ trưởng Quốc phòng Gallant, nhấn mạnh rằng ông Gallant đang nói sự thật và chính phủ phải có trách nhiệm làm điều đúng đắn cho đất nước.
Mỹ tiếp tục hỗ trợ quân sự 2 tỷ đô la Mỹ dành cho các lực lượng Ukraine.
Khoản hỗ trợ này được Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken công bố trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Ukraine Dmytro Kuleba diễn ra tại thủ đô Kiev nhân chuyến thăm của nhà ngoại giao Mỹ tới Ukraine.
Đây là một phần trong gói hỗ trợ 61 tỷ đô la Mỹ mà Washington đã thông qua cách đây vài tuần.
Sau nhiều tháng tranh luận tại Quốc hội Mỹ. Cụ thể là 1,6 tỷ đô la Mỹ có được từ dự luật hỗ trợ bổ sung đã được Tổng thống Mỹ Joe Biden ký hồi tháng trước.
Và 400 triệu đô la Mỹ còn lại từ khoản hỗ trợ tài chính quân sự cho nước ngoài hiện chưa được phân bổ.
Ông Blinken nêu rõ, mục tiêu của gói hỗ trợ là cung cấp vũ khí cũng như đầu tư cho cơ sở hạ tầng ở Ukraine và giúp nước này mua thiết bị quân sự từ các nước khác, không chỉ từ Mỹ.
Cũng theo Ngoại trưởng Blinken, Mỹ đang tìm cách đẩy nhanh việc vận chuyển thêm vũ khí và đạn dược cho Ukraine trong bối cảnh.
Một đợt tấn công trên bộ mới của Nga ở khu vực đông bắc Ukraine.
Chính phủ Slovakia đã xác nhận vụ ám sát nhằm vào Thủ tướng Robert Fico và cho biết nghi phạm của vụ tấn công đã bị bắt ngay tại hiện trường.
Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu và chính phủ nhiều nước đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công.
Đồng thời khẳng định bạo lực là không được phép và cũng không có chỗ trong chính trị.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Thư ký Liên Hợp Quốc, Chủ tịch Ủy ban châu Âu, Chủ tịch Hội đồng châu Âu, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Đều đã lên án vụ tấn công gây sốc, đồng thời bày tỏ chia sẻ với Thủ tướng Slovakia Robert Fico và gia đình của ông.
Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin mô tả vụ nổ súng tấn công ông Fico là tội ác ghê tởm.
Và bày tỏ hy vọng Thủ tướng Slovakia sẽ nhanh chóng bình phục.
Về phần mình, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã lên án vụ nổ súng đe dọa tính mạng của Thủ tướng Fico là hành vi bạo lực khủng khiếp.
Đồng thời khẳng định tình đoàn kết với Thủ tướng Fico và người dân Slovakia.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thống Ukraine, Thủ tướng Anh, Pháp, Đức cùng nhiều nhà lãnh đạo khác của phương Tây.
Cũng có quan điểm tương tự khi lên án mạnh mẽ vụ tấn công nhằm vào Thủ tướng Fico.
Trước đó cùng ngày, người phát ngôn văn phòng chính phủ Slovakia cho biết Thủ tướng Fico đã bị thương trong một vụ nổ súng.
Sau cuộc họp của chính phủ. Hiện các phẫu thuật đã diễn ra tốt đẹp và Thủ tướng Robert Fico không còn trong tình trạng nguy hiểm.
Tới tính mạng, trong khi tay súng tấn công ông Fico đã bị cảnh sát bắt giữ tại hiện trường. Orgány činné v trestnom konaní a policajný zbor urobili všetko preto, aby sme zabezpečili ochranu ústavných činiteľov.
Trong cuộc họp vừa diễn ra, Liên minh châu Âu EU đã bật đèn xanh cho một cuộc cải tổ mang tính bước ngoặt đối với các chính sách.
Di cư và tị nạn mang tên là Hiệp ước mới về di cư và tị nạn. Đa số quốc gia thành viên của EU ủng hộ, bảo đảm hiệp ước được thông qua.
Bất chấp sự phản đối của Hungary và Ba Lan, vốn từ lâu đã bác bỏ ý tưởng của các nước châu Âu nên chia sẻ lượng người di cư.
Liên minh châu Âu EU vừa thông qua lần cuối việc cải tổ các chính sách đối với người di cư và tị nạn.
Điểm mới của các chính sách này là việc chính phủ các nước có thể đưa ra những lựa chọn để quản lý hiệu quả người tị nạn.
Như di rời một lượng người tị nạn nhất định đến nơi khác, phải trả 20.000 euro cho những trường hợp từ chối cho tị nạn.
Hoặc cung cấp những hỗ trợ tài chính nhất định.
Cộng hòa Séc và Slovakia đã chọn bỏ phiếu trắng.
Riêng Ba Lan và Hungary đã bỏ phiếu chống lại toàn bộ 10 điểm của chính sách này.
Bộ trưởng Tài chính Ba Lan cho rằng các chính sách mới về người di cư và tị nạn của EU không giải quyết được các điểm cốt lõi của vấn đề di cư.
Nhất là đối với các quốc gia giáp danh với Belarus và bị ảnh hưởng bởi chiến tranh hỗn hợp.
Do vậy, Ba Lan sẽ kiên quyết bác bỏ tất cả các điểm trong chính sách mới này.
Trong khi đó, Thủ tướng Hungary cho biết các chính sách mới của EU về người di cư và tị nạn không hợp lý.
Và nước này sẽ không bao giờ nhượng bộ trước làn sóng di cư ồ ạt hiện nay.
Dự kiến các chính sách mới của EU sẽ có hiệu lực từ năm 2025.
Tuy nhiên, việc Ba Lan và Hungary phản đối có thể sẽ khiến EU gặp nhiều khó khăn trong quá trình triển khai các chính sách mới này.
Ông Lawrence Wong đã chính thức trở thành thủ tướng thứ tư của Singapore.
Buổi lễ nhậm chức của tân Thủ tướng Singapore và nội các mới đã diễn ra long trọng vào tối qua tại dinh Istana ở Singapore.
Phát biểu tại buổi lễ được truyền hình trực tiếp, Thủ tướng thứ tư của Singapore cam kết nỗ lực hết sức để đảm nhận trọng trách này. Incoming Prime Minister Lawrence Wong.
Đoàn kết người dân Singapore ở mọi tầng lớp, tôn giáo hay là sắc tộc vượt qua thách thức, hướng tới tương lai tốt đẹp hơn cho mọi người dân.
Ông Lawrence Wong sẽ vẫn giữ quyền lãnh đạo Bộ Tài chính, còn ông Lý Hiển Long sẽ ở lại nội các với tư cách là bộ trưởng cấp cao.
Một trong những thách thức trước mắt của tân thủ tướng Singapore sẽ là dẫn dắt đội ngũ của mình.
Giành được sự tín nhiệm cao của cử tri trong cuộc tổng tuyển cử sẽ được tiến hành trước tháng 11 năm 2024.
Nội các Thái Lan đã thông qua thị thực có thời hạn là 10 năm dành riêng cho các nhà đầu tư và các doanh nghiệp mục tiêu.
Tại khu vực hành lang kinh tế phía đông EEC, miền đông của nước này.
Loại thị thực đặc biệt nói trên được kỳ vọng sẽ góp phần thúc đẩy các ngành công nghiệp trọng điểm và nâng cao khả năng cạnh tranh.
Thị thực đặc biệt được chia làm 4 loại dành cho 4 nhóm.
Đối tượng gồm có chuyên gia, giám đốc điều hành, chuyên viên và vợ hoặc chồng và người phụ thuộc của ba nhóm đối tượng trên.
Người sở hữu thị thực này được phép xuất nhập cảnh nhiều lần nhưng không vượt quá thời hạn của hợp đồng lao động.
Được sử dụng làn ưu tiên tại sân bay quốc tế trên toàn Thái Lan.
Ngoài ra, thì các chuyên gia, chuyên viên cư trú và làm việc tại EEC có thể được hưởng mức thuế thu nhập cá nhân đặc biệt là 17%.
Thấp hơn mức thuế lũy tiến hiện nay Thái Lan đang áp dụng ở mức cao nhất là 35%.
Thủ tướng Thái Lan Srettha Thavisin nhấn mạnh, việc thông qua thị thực EEC 10 năm sẽ mở ra nhiều cánh cửa nữa.
Cho đội ngũ nhân tài mà Thái Lan rất mong muốn chào đón từ khắp nơi trên thế giới.
Những trận mưa lớn đổ xuống bang Rio Grande do Sul của Brazil kể từ cuối tháng 4 đã gây nên trận lũ lụt lớn nhất trong lịch sử của bang này.
Cơ quan thời tiết quốc gia Brazil cảnh báo tình hình lũ lụt sẽ còn tiếp diễn trong nhiều tuần tới.
Gây thêm khó khăn cho nửa triệu người đang phải rời bỏ nhà cửa do mưa lũ.
Lũ lụt đã ảnh hưởng đến 450 trong tổng số 497 đô thị của bang, tương đương gần 90% lãnh thổ của bang.
Cho đến thời điểm này, lũ lụt đã khiến ít nhất 148 người thiệt mạng và 125 người vẫn mất tích.
Khu vực trung tâm thành phố Porto Alegre vẫn chìm trong nước.
Các quan chức cho biết hơn 267.000 ngôi nhà vẫn không có điện và 159.000 người không có nước sạch.
Các nhà khí tượng dự báo cần 35 ngày để mực nước trở lại dưới mức lũ.
Song nhấn mạnh.
Điều đó sẽ phụ thuộc vào thời tiết trong những ngày tới.
Thưa quý vị, kẻ lừa đảo sẽ không chừa một ai và luôn giăng bẫy trực chờ các nạn nhân.
Chúng cũng có thể vào bất kỳ một vai diễn nào từ luật sư, nhân viên ngân hàng, thậm chí là bác sĩ chữa bệnh.
Người Mỹ trên 60 tuổi đang trở thành mục tiêu số 1 của tội phạm lừa đảo trực tuyến và qua điện thoại.
Với tổng số tiền thiệt hại lên tới hàng tỷ đô la Mỹ.
Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI mới đây đã cảnh báo rằng những kẻ lừa đảo ngày càng trở nên tinh vi hơn.
Trong các thủ đoạn mà chúng sử dụng để đạt được mục đích là buộc các nạn nhân chuyển những khoản tiền lớn.
Lừa đảo là vấn nạn không chỉ của riêng một quốc gia nào.
Vậy tại Mỹ, hoạt động này đang diễn biến ra sao?
Câu chuyện quốc tế sau đây sẽ cho quý vị thấy một phần nhỏ trong hoạt động của loại hình tội phạm này.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin An ninh thế giới ngày 16 tháng 5.
Từ giả mạo các cơ quan công quyền, doanh nghiệp lớn, nhân viên ngân hàng để gọi điện lừa đảo cho đến chèo kéo đầu tư, tặng quà, bán thực phẩm chức năng, các sản phẩm với giá trên trời, quá nhiều hình thức lừa đảo tài chính đang bủa vây vào người cao tuổi.
Nhiều người cao tuổi mắc bẫy nhưng lại chỉ có số ít trình báo với cơ quan chính quyền. Điều này khiến việc truy bắt các nhóm tội phạm trở nên khó khăn.
Quy trình trong các chiêu thức lừa đảo của nhóm tội phạm công nghệ đó là, đầu tiên, thông tin và video được kẻ lừa đảo thu thập qua Internet và giọng nói được tổng hợp bằng công nghệ AI.
Sau đó kẻ lừa đảo giả làm con cái hoặc người thân của người già gọi điện thoại tới.
Chúng sẽ nói với nạn nhân về những việc gây phương hại đến người khác và cầu xin sự giúp đỡ. Từ đó sẽ tạo tâm lý hoang mang và sự mất tỉnh táo.
Ngay lập tức, họ rơi vào cái bẫy đã được kẻ lừa đảo thiết kế cẩn thận.
Và nhất là làm theo hướng dẫn.
Của bên kia và chuyển tiền gửi vào tài khoản của chúng mà không một chút do dự, với hy vọng sẽ giúp được con tránh được rắc rối.
Và những tội phạm lừa đảo sau đó có thể rút được số tiền lớn từ phía nạn nhân.
Để tránh tình trạng này, tại Mỹ, nhiều sáng kiến công nghệ đã được phát triển để bảo vệ người cao tuổi trên các nền tảng mạng xã hội.
Điển hình trong số đó là ứng dụng tích hợp AI Aura.
Đây là một ứng dụng giúp bảo vệ người dùng, đặc biệt là người cao tuổi, tránh bị đánh cắp danh tính, bảo vệ tín dụng, giữ an toàn cho hoạt động trực tuyến.
Footprint of everything that's happening inside the family. A charge from my mom for $10 at Starbucks, that feels okay. Ứng dụng này kết nối hoạt động trực tuyến của bố mẹ với con cái, nếu có cuộc gọi, tin nhắn khả nghi đến tài khoản của bố mẹ con cái sẽ biết, cả các khoản rút tiền trong tài khoản cũng vậy. But if there's a $500 charge from Starbucks, something's off kilter. So we try to figure out with AI contextually what's different. But if something is off pattern,
Tuy nhiên, các chuyên gia khuyến cáo việc cập nhật phổ biến nâng cao.
Nhận thức cho người cao tuổi về cách thức nhận diện hình thức lừa đảo trực tuyến vẫn là quan trọng nhất.
Trong gia đình, các thành viên trẻ tuổi nên dành thời gian quan tâm đến người cao tuổi để nhận ra những yếu tố bất thường, từ đó kịp thời hỗ trợ, giúp đỡ người cao tuổi xử lý các tình huống trên không gian mạng.